Gặp mặt đội tuyển bóng đá nam và nữ đạt huy chương vàng tại SEA Games 30 vào tối 11 tháng 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh chiến thắng này sẽ truyền cảm hứng mạnh mẽ để phát triển.
Kinh tế, văn hóa xã hội và để mọi người cùng đóng góp xây dựng nước Việt Nam hùng cường.
Đội tuyển nữ với 6 lần giành huy chương vàng tại SEA Games, đội tuyển nam sau 60 năm nay cũng.
Đã giành được huy chương vàng tại SEA Games ở môn bóng đá. Đây là điều đáng trân trọng.
Đáng tự hào vì đoàn Việt Nam đứng thứ hai toàn đoàn. Kết quả này được Thủ tướng ghi nhận, biểu.
Dương và đánh giá cao, Thủ tướng nhấn mạnh chính các bạn đã mang vinh quang về cho Tổ quốc Việt Nam.
Chính các bạn đã mang rạng rỡ về cho thể thao nước nhà. Như tôi nói, 60 năm mới có một lần, U22 Việt Nam, đội Nam đã ghi dấu ấn lịch sử cho bóng đá nước nhà. Một đội U22 hùng mạnh, gắn kết, nắm vững chiến thuật của huấn luyện viên Park Hang-seo. Còn đội nữ của chúng ta gây xúc động rất lớn cho người xem. Bởi vì các bạn đã đá trên sức 100%. Có nhiều em nữ thương tích trên mình nhưng mà quyết tâm lăn xả vào trận đấu theo chỉ đạo của Đức huấn luyện viên Mai Đức Chung. Điều này làm ngạc nhiên và xúc động đối với cả nước.
Thủ tướng đặt câu hỏi tại sao chúng ta chiến thắng. Thủ tướng khẳng định chúng ta đã có huấn luyện viên giỏi xuất sắc.
Hai huấn luyện viên đã dùng người rất tốt, tạo niềm tin đến cho các cầu thủ.
Đặc biệt các huấn luyện viên Mai Đức Chung và Park Hang-seo đã động viên lôi cuốn thúc đẩy đội bóng vững tin.
Cái này quan trọng lắm. Anh Trung cứ nhớ khi mình những lần mình gặp Thái Lan đội Nam đều bủn rủn chân tay hết.
Lần này chúng ta tự tin như thế nào? Đó là nghệ thuật của người lãnh đạo. Kể cả cái việc huấn luyện viên lo sức lực cho anh em. Tôi đánh giá cao.
Hiệp 2, nhưng mà sức lực của anh chị em, anh em rất là tốt, còn đội nữ thì vô cùng cố gắng.
Năm 2021, Việt Nam là chủ nhà của SEA Games, do vậy cần giữ vững tinh thần và tìm nhân tài cả nam và nữ.
Chính phủ và ngành thể thao Việt Nam sẽ tiếp tục nghiên cứu chính sách tốt nhất cho huấn luyện viên và vận động viên.
Thủ tướng thông báo đã nhận được thông tin đó là Hiệp hội Doanh nghiệp trẻ Việt Nam sẽ tiếp nhận tất cả các vận động viên nữ.
Sau khi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ ở đội bóng đá sẽ có việc làm ổn định, không để tình trạng tham gia bóng đá xong thì không có việc làm.
Trong quá trình đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam cũng cần có chính sách tốt cho các vận động viên.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng bày tỏ cảm ơn huấn luyện viên Park Hang-seo và huấn luyện viên Mai Đức Chung và ban huấn luyện.
Đánh giá cao các vận động viên đã góp sức để giành được hai huy chương vàng lớn lao cho Tổ quốc.
Tại buổi gặp, nhiều phần thưởng của các tập thể và tổng công ty đã được trao cho các vận động viên và các huấn luyện viên của hai đội tuyển.